Đây là điều kiện vô cùng tốt cho lao động ngành y tế được đào tạo kỹ năng thường xuyên.
Một trong những điểm còn yếu trong khâu đào tạo nhân lực ngành y tế từ trước đến nay.
Thời gian thực hành tại bệnh viện là chiếm khoảng 50%. Trong tổng số 6 kỳ học thì khoảng 3 kỳ học.
Trong đó kỳ học thứ ba là cái kỳ học bản lề, là các em đã được đưa ra ngay bệnh viện để tiếp cận với bệnh viện.
Mô hình của bệnh viện, các cái hoạt động của bệnh viện để các em tiếp cận với cái gọi là tiền lâm sàng đấy.
Và sau đó là kỳ thứ 5 và kỳ thứ 6 là hai cái kỳ mà các em được ở bệnh viện gần như 100%.
Và tham gia làm việc sáng chiều cũng như là đi trực buổi tối cùng với cán bộ bệnh viện.
Các em ra trường sẽ thấy rằng là mình nhận thức được cái vị trí, cái tầm quan trọng công việc của mình và các em sẽ làm được việc ngay.
Nhưng nhu cầu ngày nay thì là đang phát triển thì.
Dân trí của người dân cũng được nâng cao lên nên là cái vấn đề sức khỏe mọi người cũng rất là chú trọng.
Vì vậy là học ngành y ra thì cũng có thể là xin được rất nhiều nơi.
Vì là các phòng khám hiện nay mở ra rất là nhiều nên là cái cơ hội xin được việc làm khi ra trường là cũng rất là cao.
Hiện nay là chúng em cũng đang.
Một là thực hành ở phòng thực hành là học bình thường.
Còn đến năm thứ ba chúng em được ra ở viện thị xã Phú Thọ thực tập ở đấy.
Ngoài đấy môi trường làm việc cũng rất là có.
Để cho mình học hỏi liên quan đến việc của mình sau này.
Và thứ hai là các anh các chị ở ngoài cũng hướng dẫn tận tình cho mình cái nghề của mình để mình nâng cao lên.
Lao động ngành y là một loại lao động đặc biệt, có vai trò đặc biệt quan trọng trong xã hội.
Liên quan trực tiếp đến tính mạng con người.
Do vậy, phải được đào tạo theo chương trình nghiêm ngặt với thời gian dài hơn các ngành khác.
Đặc biệt ngành y cũng là ngành đòi hỏi người học phải học tập.
Suốt đời, không ngừng học hỏi, nâng cao trình độ, kỹ năng để đáp ứng nhu cầu của xã hội.
Tuy nhiên, đối với công tác đào tạo nghề cho lao động ngành y tại các cơ sở đào tạo nghề còn nhiều khó khăn.
Sinh viên ra trường thì vẫn chủ yếu là làm việc ở các cơ sở y tế nhà nước là chính.
Có cả công tư thục nhưng mà nhà nước vẫn là chính.
Thứ hai là có một số thì đi lao động theo hướng.
Xuất khẩu sang một số nước ở châu Á, ở châu Âu, ví dụ như là Đức, tới đây thì cả Bulgaria nữa.
Thì cũng đấy là một cái cơ hội.
Nhưng mà phải nói rằng là cái cơ hội ấy lại phải đòi hỏi có điều kiện của nó.
Ví dụ như là trình độ ngoại ngữ thì phải tốt lên.
Thứ hai là nhà trường cũng đúng là cũng phải có cái sự đầu tư.
Mà tôi nghĩ rằng là các cái trường trong hệ thống.
Trường đào tạo y là rất khó khăn về cơ sở vật chất.
Rất khó khăn về cơ sở vật chất.
Thường đi ở các bệnh viện là đi nhờ, đi học nhờ.
Chứ chưa hẳn là mình chủ động được.
Lao động ngành y tế là lực lượng lao động đặc biệt, cần đào tạo đặc biệt.
Tuy nhiên hiện nay, chương trình đào tạo hầu hết chưa được điều chỉnh.
Chủ yếu dựa trên chương trình nặng về lý thuyết.
Chưa chú trọng đúng mức và năng lực cần thiết.
Cho người học, chưa đáp ứng được nhu cầu và yêu cầu của hệ thống y tế.
Việc chuyển đổi sang hệ thống giáo dục nghề nghiệp đã đặt ra yêu cầu thay đổi phương pháp đào tạo.
Tăng phần đào tạo kỹ năng.
Tuy nhiên, việc chuyển đổi hiện vẫn còn chậm, chưa đồng bộ, công tác quản lý nhà nước thiếu các quy định phù hợp.
Chưa có các tiêu chí kiểm định riêng chương trình đào tạo khối ngành sức khỏe.
Chưa đánh giá đầu ra cấp quốc gia.
Chắc chắn là phương pháp dạy thay đổi thì đánh giá phải thay đổi.
Thế thì qua 2 năm qua thì nhà trường cũng chỉ mới chuyển đổi cách này thôi.
Còn để hoàn chỉnh là chưa.
Hoàn chỉnh theo cái cách đánh giá theo kỹ năng là chưa hoàn chỉnh.
Trong thời gian tới, với cái yêu cầu như thế, với cái nhu cầu như vậy thì rất nhiều thứ thay đổi.
Một là phải đào tạo lại giáo viên.
Thứ hai là về cơ sở vật chất cũng phải nâng cao lên.
Và cái thứ ba là cũng đề nghị là có những.
Cơ chế chính sách, đặc biệt là có sự hỗ trợ của nhà nước.
Tôi phải nói rằng đối với trường nghề không thể tự chủ được đâu.
Với nguồn thu này, với nguồn tài chính, nguồn lực như vậy.
Với yêu cầu chất lượng lại càng cao theo đúng như bây giờ.
Thì tự chủ là một bài toán cực kỳ khó khăn.
Trong khi đó, nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân đang thay đổi nhanh chóng.
Trong bối cảnh kinh tế xã hội phát triển hơn.
Về hội nhập quốc tế.
Việt Nam đã ký thỏa thuận khung công nhận lẫn nhau giữa các nước trong khu vực ASEAN.
Về các lĩnh vực y khoa, nha khoa và điều dưỡng.
Cuối năm 2015, Việt Nam đã tham gia cộng đồng ASEAN.
Qua đó, về nguyên tắc, nhân lực ở các lĩnh vực nêu trên.
Được phép đăng ký hành nghề tại các quốc gia trong khu vực.
Các nước phải công bố chuẩn năng lực cơ bản cho từng đối tượng.
Và tổ chức cấp chứng chỉ hành nghề.
Đây là thách thức lớn.
Mà công tác đào tạo nghề đối với lao động y tế ở nước ta cần phải giải quyết.
Không chỉ lao động ngành y tế.
Một số ngành được dự báo thu hút lao động trong thời gian tới.
Tập trung các lĩnh vực như nông nghiệp hữu cơ, công nghệ thông tin.
Đòi hỏi nhóm ngành cần kỹ sư và kỹ thuật cao.
Đây cũng là lời khuyên trong việc định hướng.
Phân luồng ngay từ sớm đối với học sinh.
Bậc trung học phổ thông để lựa chọn bậc học.
cũng như các trung học phổ thông
Các chuyên gia giáo dục trong công tác quản lý.
Định hướng nghề nghiệp đối với học sinh, sinh viên.
Hiện nay nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp là rất nhiều.
Có rất nhiều cái ngành nghề mới và có những cái ngành nghề truyền thống cũng ngày một giảm đi.
Theo đó thì người học cũng nên quan tâm đến cái sở trường năng lực của mình.
Và cái nhu cầu của doanh nghiệp, cũng nhu cầu của xã hội.
Để làm sao đó đỡ lãng phí thời gian.
Để mình có thể đăng ký những cái ngành nghề mà mình yêu thích.
Sau đó phục vụ cho mình và cho xã hội trong tương lai.
Chúng ta không nên dồn hết vào khối các trường đại học.
Chúng ta cần có một đội ngũ các nhà khoa học làm công tác nghiên cứu trình độ cao.
Tuy nhiên, nhân lực để mà phát triển đất nước thì rất cần phải dựa thêm vào đội ngũ nhân lực lành nghề.
Có trình độ lao động và phù hợp với các ngành sản xuất.
Cho nên là chúng ta không nên quá.

Các trường đại học cũng không nên quá bận tâm nếu như mà số lượng học sinh cấp 3.
Sau khi mà tốt nghiệp trung học phổ thông, đi chọn các ngành học mang tính kỹ thuật ở các trường cao đẳng.
Và thậm chí tôi cho rằng đây là một cái cơ hội để các trường đại học cũng phải xem lại.
Và điều chỉnh các chương trình đào tạo của mình cho phù hợp.
Để làm sao để đáp ứng được đúng cái yêu cầu về nhân lực của đất nước trong thời gian tới.
Báo cáo kết quả thực hiện năm 2018, phương hướng nhiệm vụ năm 2019 của Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội cho biết, tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 58.
Trong đó tỷ lệ qua đào tạo có văn bằng, chứng chỉ đạt 23 đến 23.
Trước những thách thức của cách mạng công nghiệp 4.0 cũng như hội nhập của nền kinh tế quốc tế, yêu cầu nâng cao tỷ lệ lao động qua đào tạo là điều tất yếu.
Đây cũng là thông điệp mà Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đặt ra trong giai đoạn tới nhằm nâng cao tỷ lệ lao động qua đào tạo.
Chúng ta vẫn phải tiếp tục cái điểm nhấn năm nay và một số năm tới đây là câu chuyện về đào tạo nhân lực.
chúng ta nói rất nhiều về cách mạng bốn như trước đây nói về công nghiệp hóa hiện đại hóa thôi thì có rất nhiều việc phải làm
Mạng 4.0 như trước đây nói về công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Thôi thì có rất nhiều việc phải làm.
nhưng mà điều đầu tiên chúng ta phải nói rất nhiều về cách mạng bốn như trước đây nói về công nghiệp hóa hiện đại hóa thôi thì có rất nhiều việc phải làm

Lao động mà có trình độ cao đẳng, trung cấp và sơ cấp có bằng cấp chúng ta quá thấp, quá quá thấp.
Chúng ta phải đưa ra một cái mốc làm sao để cái số này phải tăng, không phải chỉ tăng mấy phần trăm, mấy chục phần trăm một năm mà phải tăng gấp đôi, gấp mấy lần trong một số năm ngắn nhất.
Thì chúng ta phải làm rất nhiều việc từ sửa luật các ông chị ạ. Cũng may là năm tới thì Quốc hội sẽ bàn thông qua luật giáo dục.
Bộ thì đã hoàn thiện và bây giờ đã có cái tờ trình phiên bản cuối cùng trình lên Chính phủ rồi.
Chúng ta hoàn thiện cuối cùng cái nghị định về tự chủ các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Thì hai cái mũi này chúng ta làm cùng lại với nhau.
Ở đây hôm nay có rất nhiều các đồng chí địa phương. Chúng ta phải coi đây là một cái nhiệm vụ rất trọng tâm của 2019 và một số năm tới đây.
Để đáp ứng cái nhu cầu nhân lực cho đất nước.
Đòi hỏi này đặt ra yêu cầu tập trung phát triển giáo dục nghề nghiệp, tăng cường năng lực và chất lượng các trường nghề.
Sắp xếp, quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp, tăng cường tư vấn, hướng nghiệp, đẩy mạnh chuyển giao quyền tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm đối với cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập, gắn giáo dục nghề nghiệp với doanh nghiệp.
Triển khai thực hiện các chương trình đào tạo theo tiêu chuẩn các nước tiên tiến.
Theo tiêu chuẩn thế giới và khu vực. Đẩy mạnh đào tạo nghề cho lao động ở nông thôn.
Cân đối tỷ lệ đào tạo nhằm điều chỉnh dần giữa tỷ lệ đại học và tỷ lệ tham gia học nghề.
Nâng cao chất lượng nguồn lao động, đáp ứng tốt cho thị trường lao động trong bối cảnh mới.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, tăng thêm 7,19% trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
và trợ cấp hàng tháng của tháng sáu hai nghìn mười chín đối với tám đối tượng

Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tòa án Nhân dân tối cao.
Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Bộ Lao động.
Thương binh và Xã hội.
Việc xác định tuổi của người bị buộc tội.
Người bị hại dưới 18 tuổi.
Căn cứ vào một trong các giấy tờ sau.
Giấy chứng sinh.
Giấy khai sinh.
Chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân.
Sổ hộ khẩu, hộ chiếu.
Nếu các giấy tờ trên.
Có mâu thuẫn thì cơ quan tố tụng.
Phải phối hợp với gia đình.
Người đại diện, nhà trường, đoàn thanh niên.
Để hỏi, lấy lời khai.
Hoặc tìm các tài liệu chứng minh.
Về tuổi của người đó.
Đến đây thời lượng của chương trình.
Tạp chí Lao động và Xã hội của truyền hình Nhân dân.
Tuần này cũng đã kết thúc.
Trong các chương trình tiếp theo.